Cùng quan điểm, một tài xế xe tải tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội cho biết đa phần các tài xế đều chạy trên cao tốc trong hành trình di chuyển.
Đường xá thuận tiện hơn nhưng cao tốc vẫn chưa đạt chuẩn.
Trong đó cao tốc La Sơn Túy Loan có đường hẹp, dốc.
Các cao tốc khác có đoạn chỉ có hai làn xe mỗi bên như là Vĩnh Hảo, Phan Thiết, Cam Lộ La Sơn, La Sơn Túy Loan.
Một số đoạn không có giải phân cách, thiếu làn dừng khẩn cấp.
Nhiều tài xế cho biết khá ám ảnh khi đi qua đoạn Cam Lộ La Sơn.
Vì đường khá hẹp, không có giải phân cách ở giữa nên các xe dễ đối đầu nhau vô cùng nguy hiểm, đặc biệt là về đêm.
Có những đoạn chuyển làn từ hai làn lên bốn làn.
Nhiều xe tăng tốc độ chuyển làn đột ngột vô cùng nguy hiểm, nguy cơ gây tai nạn rất cao.
Theo nhận định của một tài xế xe đường dài có thâm niên lái xe lâu năm cho biết.
Hiện có nhiều tuyến cao tốc ở Việt Nam được đưa vào sử dụng.
Song có nhiều tuyến cao tốc đang thiếu chuẩn hoặc là chưa đúng tiêu chuẩn của một đường cao tốc.
cao tốc ở nước ta hiện nay đang thiết kế theo tiêu chuẩn hiện hành tiêu chuẩn việt nam năm nghìn bảy trăm hai mươi chín hai nghìn mười hai
Tốc độ thiết kế là 60 km trên giờ, 80 km trên giờ, 100 km trên giờ và 120 km trên giờ.
Cũng theo tiêu chuẩn này, đường cao tốc có tối thiểu hai làn cho mỗi chiều xe chạy, giải phân cách và làn dừng khẩn cấp.
Bên cạnh đó là hệ thống đảm bảo an toàn giao thông trên đường.
So với những quy định trên thì nhiều đoạn của cao tốc chưa phải là cao tốc.
Cụ thể là đoạn Cam Lộ La Sơn chưa thể gọi là cao tốc.
Mỗi bên chỉ hai làn xe nhưng không có làn dừng khẩn cấp.
Với trường hợp bất cập như tai nạn, sự cố vô cùng nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Từ đó dẫn đến tình trạng ùn ứ trên cao tốc.
Cao tốc này có 4 làn xe nhưng nhu cầu đi lại hiện nay là rất lớn.
Có thể thấy là trên cao tốc các xe thường di chuyển với tốc độ cao.
Nhưng hạ tầng hiện nay chưa thực sự đáp ứng.
Có những đoạn chỉ như đường quốc lộ thông thường.
Nhiều người có kinh nghiệm lái xe nhưng vẫn thấp thỏm, bất an khi di chuyển trên cao tốc.
Thậm chí là giật thót về những pha chuyển làn bất ngờ của những tài xế khác.
Thưa quý vị, như đã đưa tin tối ngày 10 tháng 3.
Lại tiếp tục xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô tải và xe khách.
Xảy ra trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua thôn Sơn Quả, xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hậu quả vụ tai nạn làm cho hai người, một nam một nữ tử vong, 7 người trên xe khách bị thương.
và được Trung tâm Vận chuyển cấp cứu 115 tỉnh Thừa Thiên Huế đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2.
Đóng tại xã Phong An, huyện Phong Điền.
Tại đây có thể thấy, việc đầu tư để có tuyến cao tốc đạt chuẩn là một trong những vấn đề cấp bách.
Cần sớm được thực hiện để giảm thiểu tối đa phần nào việc xảy ra các vụ tai nạn giao thông.
Vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, một phần do ý thức của người tham gia giao thông.
Song một trong những nguyên nhân khác dẫn đến những tình trạng bất cập về hạ tầng trên cao tốc này.
Có điểm trên cao tốc bị bó hẹp, thắt cổ chai gây tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Địa phương đã đề nghị với chủ đầu tư cần sớm có giải pháp xử lý khắc phục.
Bên cạnh đó, trên toàn tuyến cần lắp đặt thêm hệ thống chiếu sáng, phạt nguội, bổ sung biển báo.
Các tốc độ khoảng cách, nghiên cứu có thể giảm ngắn lại các dãy phân cách cứng ở những điểm kết thúc vượt.
Địa phương đã đề nghị các đơn vị có giải pháp trước mắt cũng như lâu dài nhằm xử lý khắc phục triệt để các tồn tại.
Bất cập về kết cấu hạ tầng tại đoạn tuyến xảy ra tai nạn trong thời gian sớm nhất.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đề nghị Bộ Giao thông Vận tải sớm quan tâm đầu tư.
Nâng cấp đạt quy mô đường cao tốc 4 làn xe hoàn chỉnh theo quy hoạch nhằm đảm bảo giao thông thuận lợi, an toàn hơn.
Về phần tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương Mỹ Thuận dù mới đi vào khai thác nhưng đã thực sự quá tải.
Dịp Tết vừa qua, tuyến cao tốc này thường xuyên bị ùn ứ, xảy ra va chạm giao thông.
Hiện lưu lượng giao thông tăng rất cao so với thiết kế ban đầu.
Lượng xe quá đông nên thường xuyên bị ùn ứ và có nhiều vụ va chạm đã xảy ra.
Mặc dù đơn vị quản lý đã điều chỉnh tốc độ lên 90 km trên giờ, nhưng thực tế các xe chỉ di chuyển với tốc độ 60 km trên giờ.
Hơn hết, tuyến đường không có làn dừng khẩn cấp, chỉ có điểm dừng khẩn cấp khoảng 5 đến 6 km có một điểm dừng.
Điều này là vô cùng nguy hiểm với người tham gia giao thông.
Tỉnh Tiền Giang nhận định đây là trục giao thông vô cùng quan trọng để kết nối với vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sắp tới nhiều tuyến cao tốc tiếp tục hoàn thành và đưa vào khai thác nên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Và cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Bị quá tải. Tỉnh Tiền Giang đã có kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải sớm đầu tư hoàn chỉnh tuyến cao tốc này.
Để đảm bảo việc đi lại cho người dân, nâng cao năng lực lưu thông, tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội.
Được biết đã có đơn vị tiến hành nghiên cứu báo cáo tiền khả thi.
Dự kiến tuyến cao tốc này sẽ được mở rộng hoàn chỉnh trong thời gian tới.
Đồng thời, trong khi đợi cao tốc được đầu tư đạt chuẩn, Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Trị có ý kiến.
Đối với các đoạn bắt đầu và kết thúc đường có giải phân cách giữa từ 2 đến 3 làn về một làn, một chiều.
Đề nghị Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh chỉ đạo tư vấn nghiên cứu tính toán kéo dài đoạn vướt nối chuyển làn.
Đảm bảo theo quy định, không bố trí chiều dài tối thiểu.
Đồng thời, tại km 4+600, nơi đã xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông.
Ban An toàn giao thông tỉnh đề nghị thảm lớp bê tông nhựa hạt thô nhằm tăng cường lực ma sát mặt đường.
Giảm thiểu sự trơn trượt mặt đường vào lúc trời mưa, qua đó giảm thiểu tai nạn giao thông.
Còn việc lắp camera trên tuyến này để ghi hình, xử phạt nguội thì chưa thể triển khai.
Vì cần có hạ tầng thiết bị đi kèm theo như là nguồn điện lưới, đường truyền mạng chuyên dụng để truyền về trung tâm theo dõi.
Mặt khác, đoạn tuyến nằm ở khu vực xa khu dân cư, khó khăn về nguồn cấp điện, chưa được phủ sóng 4G nên việc đầu tư rất khó.
Do đó trước mắt đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông tăng cường ghi hình để xử phạt. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.